Ngày 23 tháng 3, trạm thu phí cầu Phú Mỹ tại thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức đưa hệ thống thu phí tự động không dừng đi vào hoạt động với kỳ vọng góp phần giảm ùn tắc và tai nạn qua khu vực.